Những ngày này thì miền Bắc đã hạ nhiệt và nhiều nơi đã xuất hiện mưa, thậm chí là khá là dày đặc rồi.
Thì dường như là đang dự báo sẽ có một đợt mưa rông trên diện rộng mới, đúng không chị Mỹ Anh?
Vâng, anh Kiên, thưa quý vị khán giả, đúng là bắt đầu từ ngày hôm nay thì mưa dông sẽ tăng trên diện rộng.
Và hội tụ gió sẽ khiến mưa bao trùm toàn miền, đặc biệt là tại vùng núi và trung du Bắc Bộ.
Thì sẽ có lượng mưa to với lượng mưa trong khoảng từ 50 đến 100 mm.
Mưa lớn đầu mùa xảy ra liên tiếp thì bà con miền núi cần lưu ý đến nguy cơ sạt lở đất và lũ quét.
Cần tăng cường quan sát bất thường từ xung quanh để di chuyển ngay nếu có dấu hiệu nguy hiểm.
Còn tại Nam Bộ và Trung Bộ thì thời tiết sẽ như thế nào?
Vâng, còn tại Trung Bộ và Nam Bộ thì sẽ vẫn tiếp tục nắng nóng, dao động ở mức từ 35 cho tới 38 độ C.
Về chiều tối thì sẽ có thể có mưa, nên mà khi di chuyển thì quý vị nên lựa chọn lộ trình cho phù hợp.
Vừa rồi là.
Những thông tin đáng lưu ý về thời tiết, nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.